Do thời tiết thay đổi thất thường, nhất là giai đoạn vào đầu mùa mưa như hiện nay.
Tại Cần Thơ thì bệnh viêm não và viêm màng não tăng đột biến.
Hàng ngày, Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ tiếp nhận trung bình từ 2 đến 3 ca cấp cứu.
Tại khoa nhiễm bệnh Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ, số bệnh nhân viêm não gia tăng vào khoảng 2 tháng gần đây.
Nhiều bệnh nhi nhập viện trong tình trạng sốt nặng, lơ mơ, nôn ói.
Sau đó xuất hiện các cơn co giật và hôn mê sâu. Con em được 3 tháng, hơn 3 tháng tuổi, nó như bị sốt triệu.
nhi đồng thơ bệnh viện nhi đồng thơ
Các loại bệnh viêm não rất nguy hiểm vì tỷ lệ tử vong và di chứng rất cao.
Nguy hiểm là các di chứng làm giảm khả năng phát triển trí não, chậm phát triển, gây liệt hay co quắp tay chân.
Vì vậy, việc tiêm phòng các loại vaccine phòng viêm não cho trẻ em là rất quan trọng.